Thời gian gần đây liên tiếp những sự cố lùm xùm liên quan tới ngành văn hóa đã khiến dư luận bức xúc.
Dự kiến nhóm nội dung về quản lý cấp phép các hoạt động văn hóa nghệ thuật là một trong bốn nhóm vấn đề nóng sẽ được chất vấn tại Quốc hội sắp tới.
Ngay sau đây xin mời quý vị và các bạn sẽ cùng lắng nghe những ý kiến của các đại biểu Quốc hội về những vấn đề văn hóa nóng vừa qua.
Đừng làm khó ca khúc xưa, ứng xử tinh tế với tác phẩm có giá trị hay nguyên tắc vô cảm.
Rõ ràng sự cố cấp phép các ca khúc đã phổ biến rộng rãi đã khiến báo giới tốn không ít giấy mực, đồng thời gây ra những bức xúc trong dư luận.
Chịu trách nhiệm về sự cố này, Cục trưởng Cục Nghệ thuật biểu diễn đã bị điều chuyển công tác.
Tuy nhiên, nhiều đại biểu Quốc hội cho rằng sau sự việc này cần rà soát lại năng lực của một số cán bộ quản lý văn hóa.
Bên cạnh đó xem xét cả về hệ thống văn bản pháp luật liên quan.
Những cái bài hát này thường ở các địa phương người ta cũng có những cái sáng tác cho địa phương mình, cho ngành mình.
Chưa có dẹp hẹp người ta đã lên giữa sân khấu người ta công diễn rồi.
Cho nên ở chỗ thế này này, Bộ Văn hóa Thể thao phải có cái thay đổi là phải thường xuyên kiểm tra để cấm những cái bài hát gì mà không phù hợp.
Thì nó vừa nhẹ nhàng cho Bộ Văn hóa hơn và nó chặt chẽ và hiệu quả, nó thiết thực hơn.
Cho anh ấy kiểm tra cấp giấy phép cho những cái bài hát thì như thế là không thực tế.
Không chỉ dừng lại với sự cố cấp phép bài hát, mới đây Thứ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Cũng đã gửi lời xin lỗi ông Huỳnh Tấn Vinh, Chủ tịch Hiệp hội Du lịch Đà Nẵng.
Vì đã gửi văn bản đề nghị xử lý ông này với phát biểu kiên quyết bảo vệ quy hoạch Sơn Trà tại một buổi tọa đàm.
Theo các đại biểu Quốc hội, dù đề nghị xử lý đã được rút, cá nhân người phát biểu cũng đã được xin lỗi.
Nhưng có thể thấy đây không phải là lần duy nhất mà những người mạnh dạn đưa ra những quan điểm thẳng thắn.
Đụng chạm cơ quan chức năng phải nhận văn bản xử lý.
Đại biểu Quốc hội Phạm Khánh Phong Lan khi còn là Phó Giám đốc Sở Y tế Tp Hcm.
Cũng đã bị cơ quan chủ quản yêu cầu giải trình về một số phát biểu thẳng thắn liên quan tới ngành y.

cũng đã bị cơ quan chủ quản yêu cầu giải trình về một số phát biểu thắng thắn liên quan tới ngành y
Dự kiến trong tuần tới, tư lệnh ngành văn hóa, thể thao và du lịch là một trong bốn bộ trưởng sẽ đăng đàn trả lời chất vấn. Và nghị quyết của khóa 13 thì phần mộ của được phân cách và đóng trên hai mặt hai bên.
Một loạt những vấn đề nóng về quản lý, cấp phép các hoạt động văn hóa, nghệ thuật, công tác quản lý.
Và các giải pháp nâng cao chất lượng ngành du lịch đang được nhiều đại biểu Quốc hội nghiên cứu để chất vấn Bộ trưởng.